Từ 8 giờ sáng nay 20 tháng 10, ga Sài Gòn đã bắt đầu mở bán vé tàu Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Tại ga và các đại lý, website của ngành đường sắt.
Nhờ những cải tiến từ phương thức đặt chỗ đến khâu thanh toán.
Nên việc mua vé của người dân trở nên thuận lợi và dễ dàng hơn.
Dù ngày Chủ nhật, nhiều người dân đến mua vé nhưng không diễn ra cảnh chen lấn xếp hàng chờ đợi lâu.
Bởi việc đặt số thứ tự được thực hiện qua mạng tin nhắn với thời gian dự kiến đến lượt mua vé đầy đủ.
Để bảo đảm cho người dân mua vé thuận lợi, năm nay chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đã triển khai nhiều kế hoạch tổ chức bán vé mới.
Tăng thêm các quầy và nhân viên phục vụ.
Tại nhà ga, doanh nghiệp cung cấp phần mềm đặt chỗ cũng bố trí nhân viên túc trực.
Hướng dẫn hành khách nhắn tin đặt số thứ tự mua vé tại sảnh.
Trong giờ đầu mở bán vé, tổng số vé đạt thành công là hơn 37.700 vé.
Cụ thể, vé tàu đi trước Tết là hơn 22 vé, đi sau Tết là gần 15.700 vé.
Trong đó đã có gần 10 vé tàu đã được thanh toán.
Năm nay ngành đường sắt dự kiến cung cấp gần 300.000 chỗ phục vụ hành khách dịp Tết Canh Tý.
Cùng với bán vé tại nhà ga, ngành đường sắt cũng triển khai bán vé trên các website.
Tại các điểm và các đại lý bán vé, qua ứng dụng ví điện tử Momo, Vimo.
Ứng dụng Viettel Pay và các tổng đài bán vé.
Mỗi hành khách được đặt chỗ và mua vé qua website.
Tại các nhà ga, điểm bán vé, các đại lý không quá 4 vé cho chiều đi và 4 vé cho chiều về.